Những thông tin về tình hình hậu quả do mưa lũ gây ra tại hai tỉnh Hà Giang và Tuyên Quang.
Hôm nay, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có thống kê về thiệt hại tại hai địa phương này.
Tại tỉnh Hà Giang thì mưa lũ đã khiến cho 5 người thiệt mạng, 2 người bị thương, 66 căn nhà bị sạt lở cuốn trôi.
800 nhà bị ngập úng, hơn 440 hectare lúa và hoa màu bị ngập úng, các tuyến đường bị ngập nước và sạt lở gây ách tắc giao thông.
Ước tính tổng thiệt hại hơn 80 tỷ đồng. Còn tại tỉnh Tuyên Quang thì mưa lớn không gây thiệt hại về người.
Thế nhưng đã gây ngập úng cây cỏ hoa màu và thiệt hại vào khoảng 3 tỷ đồng.